Để chủ động ứng phó với cơn bão số 4, tỉnh Yên Bái chỉ đạo Sở Công Thương, Hội Chữ thập đỏ tỉnh lên phương án chuẩn bị nguồn hàng hóa ứng phó với cơn bão số 4.
Huy động các lực lượng cùng phương tiện để vận chuyển lương thực, thuốc men vào những địa bàn sung yếu có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Các xã cũng cần tuyên truyền cho nhân dân, cần chủ động dự trữ lương thực thực phẩm.
Ngành giao thông chuẩn bị phương tiện cơ giới như máy xúc, máy ủi tại các địa bàn sung yếu khi có sự cố là khắc phục giao thông tại chỗ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Yên Bái, ngày 16 tháng 8, thời tiết các khu vực trong tỉnh Yên Bái có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Lượng mưa phổ biến cả đợt từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.